Vào lúc 0 giờ sáng nay, kế hoạch chuyển đổi mã vùng giai đoạn 1 đã chính thức được triển khai.
Ba tỉnh thành phố thực hiện triển khai trong đợt này là Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng, Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.
Việc chuyển đổi mã vùng đã chính thức được thực hiện theo chỉ đạo của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tuy nhiên, một số doanh nghiệp vẫn tỏ ra rất lo lắng vì đợt chuyển mã vùng lần này sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến các giao dịch của bản thân các đơn vị.
Theo quy định của Bộ Thông tin và Truyền thông thì thay đổi cái đầu số của các cái vùng mã vùng của các đầu số điện thoại cố định thì cái này thì trước mắt thì nó có ảnh hưởng.
Tác động lớn nhất đấy là cái vấn đề về thông tin trên các cái tờ rơi, trên các cái mẫu mã bao bì, bao gói.
Hiện nay các doanh nghiệp thì thông thường là người ta khi người ta thiết kế.
Mẫu mã bao bì bao gói và người ta in ấn thì là nó có theo kế hoạch.
Bây giờ nếu như là năm 2017 này mà thay đổi luôn thì toàn bộ cái thông tin ở trên bao bì nhãn gói thì người ta vẫn phải tiếp tục sử dụng.
Mà vẫn tiếp tục sử dụng thì là cái số thông tin điện thoại trên đấy nó không còn đúng nữa.
Để giảm thiểu những tác động đối với các thuê bao chịu ảnh hưởng trong kế hoạch chuyển đổi mã vùng.
Trước đó, Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu các doanh nghiệp thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng trong nước.
Cơ quan quản lý viễn thông các nước, Liên minh viễn thông quốc tế trước thời điểm chuyển đổi tối thiểu 60 ngày.
Và trong quý 4 năm 2016 vừa qua, VNPT Vinaphone cũng đã thực hiện một số biện pháp để thông báo với khách hàng về việc chuyển đổi mã vùng.
Trong cái quý 4 này, chúng tôi sẽ có cái kế hoạch thông báo và triển khai thông báo các cái lịch trình.
Cũng như lộ trình chuyển đổi cụ thể đối với tất cả các khách hàng, đối với tất cả khách hàng nằm trong diện mà sẽ chuyển đổi mã vùng và mã tỉnh trong dịp này.
Để khách hàng có cái thời gian cũng như có kế hoạch để đồng bộ các cái việc thay đổi các cái số điện thoại, cái đầu số điện thoại liên hệ của mình.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng hỗ trợ truyền thông trên mạng, trên các mạng xã hội, trên hệ thống chăm sóc khách hàng, trên các trang web.
Và các cái hệ thống online khác.
Mặc dù việc chuyển đổi này có thể sẽ gây ra một vài tác động đối với các doanh nghiệp, nhưng chuyển đổi mã vùng trong thời điểm này được cho là rất cần thiết.
Để đảm bảo việc triển khai quy hoạch, kho số mới và cũng là để góp phần hạn chế tình trạng sim rác, tin nhắn rác trên thị trường như hiện nay.